Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Gia Lai cho biết vừa khởi tố vụ án, tạm giữ hình sự đối tượng Siêu Qua.
Trú tại xã Yadreng, huyện Chư Pả để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào tối ngày 30 tháng 5, trên đường đi chơi, Siêu Qua có gặp anh Cờ So Kióc, chú cùng thôn.
Kiok hỏi xin thuốc lá nhưng Qua không cho nên Kiok đã đánh Siêu Qua.
Bực tức, đối tượng về nhà lấy kéo, quay lại đâm nhiều nhát khiến Kiok tử vong rồi kéo xác nạn nhân đẩy xuống mương nước.
Xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Gia Lai.
Phối hợp với công an huyện Chư Pả và công an xã Yadriang đã nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Và bắt giữ được đối tượng giết người sau 20 giờ gây án.